An toàn giao thông quốc gia trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 37 vụ tai nạn giao thông khiến 23 người tử vong và 20 người bị thương.
Trong ngày hôm qua, mùng 2 tháng 9, toàn quốc xảy ra 16 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 10 người, bị thương 11 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tai nạn giao thông không tăng về số vụ, số người bị thương nhưng lại tăng về số người chết.
So với cùng kỳ dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm hai nghìn hai mươi.
Nguyên nhân khách quan là do kỳ nghỉ lễ năm 2021 là thời điểm dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Cả nước đang thực hiện giãn cách xã hội.